Tuần phim ASEAN 2020 do Bộ Ngoại giao phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức.
Tại ba thành phố lớn trên toàn quốc diễn ra từ ngày 18 đến ngày 26 tháng 7.
Là sự kiện quan trọng chào mừng năm Chủ tịch ASEAN 2020 tại Việt Nam.
Mặc dù dịch bệnh COVID-19 còn phức tạp, song các quốc gia thành viên ASEAN.
Đã tích cực gửi phim tham gia sự kiện văn hóa quan trọng của ASEAN do Việt Nam tổ chức.
Chín bộ phim của các nước Brunei, Campuchia, Indonesia, Lào, Malaysia, Philippines, Singapore, Thái Lan.
Và chủ nhà Việt Nam đang được trình chiếu tại Hà Nội, Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó có 8 phim truyện và một phim hoạt hình.
Các bộ phim được trình chiếu đều là những tác phẩm đặc sắc.
Thể hiện rõ nét đặc trưng văn hóa, vẻ đẹp con người và thiên nhiên của mỗi nước.

Hứng thú xem bộ phim của Việt Nam với nội dung là về tình cảm gia đình.
Đưa ra các vấn đề về căn bệnh tự kỷ.
Thông qua bộ phim này, tôi tin rằng chúng ta có thể rút ra các bài học về sự nhân đạo, tình người.
Điện ảnh thì cũng là một cái loại hình nghệ thuật mà có cái sức hấp dẫn đặc biệt.
Và có những cái khả năng truyền cảm cũng đặc biệt.
Chính vì thế tiêu chí lựa chọn đấy là những cái tác phẩm phản ánh được một cái nét đẹp văn hóa.
Những cái đặc trưng rất là riêng của mỗi quốc gia.
Trong bối cảnh.
Dịch covid 19 tại Việt Nam không còn lây lan trong cộng đồng.
Tuần phim diễn ra sôi nổi và thu hút nhiều đối tượng khán giả yêu thích nghệ thuật điện ảnh.
Đặc biệt với khán giả Việt Nam, khi mà nền điện ảnh các nước ASEAN chưa thực sự phát triển.
Việc được thưởng thức những bộ phim của các quốc gia thành viên ASEAN tại các rạp chiếu phim không nhiều.
Các tác phẩm điện ảnh mới của các nước ASEAN đã tạo nên không gian văn hóa hấp dẫn.
Để mỗi người dân ASEAN cũng như bạn bè quốc tế biết đến bản sắc ASEAN.